Bộ Công Thương nhận định quỹ bình ổn đã đóng góp vai trò quan trọng trong quản lý điều hành giá của nhà nước.
Giúp cho việc kiểm soát lạm phát, bảo vệ người tiêu dùng.
Và với đặc thù kinh tế thị trường của Việt Nam thì việc duy trì quỹ bình ổn vẫn cần thiết.
Thời gian qua, quỹ bình ổn xăng dầu đã góp phần giữ sự bình ổn nói chung.
Đặc biệt là góp phần cho hoạt động quản lý nhà nước.
Đóng góp vai trò của mình với an sinh xã hội, với đời sống người dân nói riêng.
Và sự phát triển của xã hội nói chung.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, tổng số trích quỹ bình ổn giá xăng dầu trong quý 2 năm 2000.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020 là hơn 5.490 tỷ đồng.
Còn số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu đến hết quý 2 là hơn 9.981 tỷ đồng.
Giá xăng dầu ở Việt Nam của chúng ta nó vẫn tương đối ổn định và nó phù hợp với cái môi trường.
Cũng như cái thị trường của chúng ta mà nó không đến cái mức.
Gọi là nó quá có những cái biến động nó quá đột biến.
Gây tác động đến cái người sử dụng hoặc là đến cái nền sản xuất kinh doanh.
Và đây là cái mà chúng tôi đánh giá rằng là cái hiệu quả rất tốt của cái hoạt động quản lý xăng dầu.
Cũng như cái hoạt động mà đáng kể của cái quỹ bình ổn trong cái thời gian vừa qua.
Bộ Công Thương cũng khẳng định quỹ bình ổn đã đóng góp vai trò quan trọng.
Trong quản lý điều hành giá của nhà nước, giúp cho việc kiểm soát lạm phát.
Bảo vệ người tiêu dùng khi giá cao.
Và với đặc thù kinh tế thị trường của Việt Nam, khi thị trường xăng dầu chưa đến mức cạnh tranh.
Thì quỹ bình ổn vẫn là công cụ quản lý hữu hiệu để tránh trường hợp các doanh nghiệp lớn.
Lạm dụng vị trí thống lĩnh thị trường, liên kết về giá ảnh hưởng đến mục tiêu lạm phát.
Trong hiện nay chúng ta chưa bỏ ngay được thì chúng ta phải quản lý, có cái cách quản lý nó tốt hơn.
Việc cách quản lý sử dụng. Quản lý sử dụng cái quỹ này thì nó có nhiều. Thứ nhất là.
Về việc trích lập quỹ thì có nhiều ý kiến đề nghị là trước đây là chỉ có người tiêu dùng đóng thôi.
Người tiêu dùng đóng thôi. Thế thì bây giờ cũng đề nghị là doanh nghiệp cũng đóng một phần vào.
Ngay cả trích lập quỹ ấy, nhá, thu để trích lập quỹ ấy, thì chỉ thu khi giá xăng nó hạ.
Quản lý quỹ cũng phải nên có sự tham gia của người tiêu dùng.
Ví dụ thông qua một tổ chức nào đấy, ví dụ Hiệp hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Và mới đây, Văn phòng Chính phủ đã có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Tại cuộc họp về việc ban hành nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 83/2014 về kinh doanh xăng dầu.
Theo đó, Chính phủ yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính.
Tiếp thu giải trình ý kiến của các bộ, cơ quan và hoàn thiện dự thảo nghị định sửa đổi.
Nghị định 83 trình chính phủ trong tháng 9 này.
Trong đó cần tập trung giả soát, thống nhất phương án trình chính phủ về cơ chế phối hợp điều hành giá xăng dầu.
Công thức tính giá cơ sở mặt hàng xăng dầu, chu kỳ điều chỉnh, quỹ bình ổn giá.